Nhiều hộ nông dân ở tỉnh Đồng Nai đang rất lo lắng khi hàng trăm hecta diện tích cây ngô bị loại sâu keo phá hoại, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Điều đáng nói là mặc dù ngành chức năng và nông dân đã áp dụng nhiều biện pháp xử lý loại sâu này, nhưng hiệu quả không mang lại cả.
Cũng như nhiều hộ trồng ngô khác tại xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, ruộng ngô của anh Nguyễn Bá Hồng bị thiệt hại nặng do loại sâu keo.
Theo anh Hồng, đây là lần đầu tiên loại sâu này xuất hiện với sức cắn phá rất nhanh, nhất là ở các thửa ruộng ngô còn non từ 10 đến 35 ngày tuổi.
Trồng bắp từ bao nhiêu năm nay là chưa thấy con sâu này xuất hiện, chỉ có năm nay thôi là con sâu này nó xuất hiện, nó phá nói chung là tất cả mọi đám trên đất xã Xuân Đông hết.
Nó ăn cục đọt bắp luôn, như những cái bắp đọt bắp này nè, là nó ăn cục đọt bắp luôn. Cái bắp nó không phát triển được nữa.
Thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tổng diện tích trồng ngô trên địa bàn là hơn 10 hectare.
Tuy nhiên chỉ trong một tháng trở lại đây, khi loại sâu keo xuất hiện đã phá gần 300 hectare.
Chủ yếu tại các huyện Định Quán, Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Tân Phú.
Mặc dù đã được các ngành chức năng cảnh báo phun các loại thuốc diệt trứng sâu.
Nhưng việc phá hoại của loại sâu này vẫn chưa được kiềm chế.
Biện pháp canh tác thì là trong làm sạch cỏ dại trong ruộng và xung quanh để hạn chế cái nơi sâu non trú ẩn.
Cái biện pháp thứ hai là làm đất, phơi đất để diệt nhộng trong đất.
Cái biện pháp thứ ba là luân canh giữa bắp và lúa nước để mà diệt nhộng trong đất luôn.
Đó là cái biện pháp canh tác.
Biện pháp thứ hai là biện pháp và thủ công là bắt sâu.
Bắt sâu nghĩa là phát hiện, chú ý ra đồng thăm thường xuyên, phát hiện cái sâu khi bắp.
Giai đoạn đặc biệt là cái bóp ở giai đoạn 3 đến 7 lá.
Sâu keo đang gây thiệt hại nhiều cho bà con nông dân trồng ngô tại Đồng Nai.
Đặc biệt loại sâu này còn gây thiệt hại nặng cho nhiều loại cây trồng khác như lúa, đậu tương, mía.
Do đó đòi hỏi ngành chức năng cần có biện pháp quyết liệt hơn nữa để phòng trừ kịp thời, hạn chế thiệt hại cho người nông dân.